Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố yêu cầu các trường học tăng cường thực hiện truyền thông.
Và tổ chức hoạt động hưởng ứng các chiến dịch bảo vệ môi trường.
Nhằm góp phần bảo vệ, xây dựng thành phố sạch, xanh, phát triển bền vững.
Tất cả các trường học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được yêu cầu thực hiện vệ sinh môi trường.
Thu gom xử lý chất thải, không thải rác thải nhựa ra môi trường.
Khuyến khích các hoạt động thu gom và tái chế chất thải nhựa, túi ni lông trong trường học.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố lưu ý các trường tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Kết hợp tuyên truyền bằng hình thức trực tuyến, mạng xã hội, qua hệ thống tin nhắn.
Cổng thông tin điện tử của đơn vị. Ngoài ra, các trường tiếp tục lồng ghép.
Tích hợp kiến thức, kỹ năng về bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bảo tồn thiên nhiên vào nội dung chương trình môn học, các hoạt động ngoại khóa.
Trải nghiệm cho học sinh, giáo viên và cán bộ nhân viên.